Thậm chí có ngày có đến hàng trăm cuộc gọi và xuất phát từ những số điện thoại không chính chủ.
Vậy hành vi này đã vi phạm pháp luật như thế nào và gây ra những hệ lụy ra sao? Câu trả lời sẽ có trong chuyên mục Bạn nên biết hôm nay.
Đó là cuộc gọi của một trẻ em tới tổng đài 114.
Theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Thì thời gian gần đây liên tục bị các đối tượng xấu hay các trẻ em gọi điện đến để chọc phá quấy rối.
Chỉ cần để sót một tin báo cháy thì hậu quả khôn lường.
Thế nhưng, tổng đài 114, số điện thoại khẩn cấp về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở Đắk Lắk.
Lại tiếp nhận nhiều tin quấy rối, chọc phá, trong đó có nhiều cuộc gọi báo cháy giả. Việc mà tiếp xúc rồi nghe các cuộc điện thoại mà tới để quấy rối là rất là nhiều. Có khi cả ngày đến hàng trăm cuộc gọi là gọi điện đến để quấy rối, làm ảnh.
Đến cái việc mà tiếp nhận những cái thông tin chính thống từ những cái vụ việc mà đang xảy ra trên địa bàn tỉnh. Những cái số này gọi đến thì thường tập trung vào những đầu số.
Những cái sim mà nó không đăng ký chính chủ, tức là khi chúng tôi phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để kiểm tra xác minh cái thông tin của cái sim đó thì không xác minh được.
Qua đây thì cũng đề nghị các đơn vị chức năng, nhất là những đơn vị quản lý nhà mạng.
Chúng ta cần phải tăng cường về cái việc mà kiểm soát cái thông tin của các loại sim này.
Hành vi báo tin giả sẽ bị phạt từ 4 triệu đến 6 triệu đồng.
Đối với các tổ chức có cùng hành vi vi phạm, mức phạt gần gấp 2 lần mức tiền phạt cá nhân.
Bên cạnh đó, ngoài việc tuyên truyền để người dân hiểu và chấp hành quy định về báo cháy.
Việc quan trọng hơn là các đơn vị liên quan như cơ quan chức năng phải phối hợp.
Và có các biện pháp xử lý nghiêm quấy phá tổng đài.
hành vi báo tin giả sẽ bị phạt từ ba triệu đến sáu triệu
các đơn vị đều cần phải tăng cường về việc kiểm soát thông tin giả